Lúc 16 h 30 phút ngày 3 tháng 5, tàu SAR 272 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Thành phố Vũng Tàu đã cập bờ ở Vũng Tàu để đưa ngư dân Huỳnh Hoàng Ân sinh năm một nghìn chín.
Ngụ tại thị trấn Long Điền, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, bị bệnh nặng vào bệnh viện cấp cứu.
Trước đó, lúc 9 h 46 phút ngày 3 tháng 5, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Nhận được thông tin về việc trên tàu BV 4796 TS đang đánh bắt hải sản trên biển.
Có một ngư dân bị nôn ra máu nhiều, chưa xác định được nguyên nhân.
Sức khỏe ngư dân này suy giảm nhanh chóng, có nguy cơ tử vong.
Vào thời điểm đó, vị trí tàu BV 4796 TS cách mũi Vũng Tàu khoảng 70 hải lý về phía đông nam.
Chủ tàu đề nghị hỗ trợ đưa thuyền viên về bờ cấp cứu khẩn cấp.
Tiếp nhận thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã liên lạc trực tiếp.
Với tàu BV 4796 TS để hỗ trợ tư vấn về chăm sóc y tế ban đầu cho ngư dân bị nạn.
Đồng thời điều động tàu sar 274, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Xuất phát từ Vũng Tàu cùng ekip bác sĩ khẩn trương ra hiện trường.
Tiếp nhận thuyền viên bị nạn, sơ cứu ban đầu và đưa về bờ cứu chữa.